Công đoàn ngành giao thông vận tải vừa tổ chức tôn vinh những đóng góp của đoàn viên công đoàn.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Với 542 công đoàn cơ sở và gần 61.000 đoàn viên công đoàn ngành giao thông vận tải.
Luôn thi đua lao động sáng tạo, đặc biệt trong các phong trào tháng công nhân.
Hưởng ứng tháng an toàn vệ sinh lao động năm 2019 và phát động đã uống rượu bia không lái xe.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, có 105 công trình sản phẩm được công nhận.
Sáng kiến được áp dụng với giá trị làm lợi hơn 23 tỷ đồng.
Quỹ xã hội từ thiện Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam tặng quà cho 826 công nhân lao động.
Trong ngành có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ xây dựng 3 nhà mái ấm công đoàn.
Tặng 250 xuất quà, hỗ trợ xây dựng 13 nhà tình nghĩa cho cựu thanh niên xung phong.
Cựu bộ đội Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh Việt Nam có hoàn cảnh khó khăn.
Và nhiều hoạt động xã hội khác. Tổng số tiền chi cho các hoạt động trên là hơn 3,5 tỷ đồng.
Tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn cho 25 lãnh đạo.
Cán bộ thuộc Bộ Giao thông Vận tải và Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam.
Vì có nhiều đóng góp vào sự nghiệp xây dựng, phát triển tổ chức công đoàn.
Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam trao tặng bằng khen cho 11 cán bộ công đoàn.
Có nhiều cống hiến, hoạt động tích cực trong công tác công đoàn.